Do buông lỏng quản lý, chính quyền tỉnh Bình Định đã để xảy ra nhiều sai phạm nghiêm trọng.
Trong lĩnh vực đất đai, trật tự xây dựng và đầu tư xây dựng.
Đáng nói các trường hợp vi phạm thì đều có liên quan trực tiếp đến người thân cán bộ.
Đảng viên, lãnh đạo đang đương chức và nguyên lãnh đạo địa phương qua các thời kỳ.
Quan trọng hơn, họ có mối quan hệ trong gia đình mà dư luận xã hội và người dân địa phương gọi là gia đình trị.
Thời gian gần đây, huyện Vĩnh Thạnh là địa phương của tỉnh Bình Định.
Nóng lên vấn đề vi phạm liên quan đến đất đai.
Điều khiến dư luận bức xúc là những vi phạm này có liên quan đến cán bộ hoặc người thân của các cán bộ.
Cụ thể, vào tháng 7 năm 2014, Ủy ban Nhân dân huyện Vĩnh Thạnh có quyết định cho bà Nhạn.

cụ thể vào tháng bảy năm hai nghìn mười bốn ủy ban nhân dân huyện vĩnh thạnh có quyết định cho bà nhạn
Tờ bản đồ địa chính số 01 thuộc thị trấn Vĩnh Thạnh để xây dựng trung tâm vui chơi giải trí thể thao.
Thời hạn cho thuê đất là 50 năm.
Người ký quyết định cho thuê đất là Phó Chủ tịch Ủy ban Nhân dân huyện Vĩnh Thạnh, Lê Văn Đầu.
Năm 2015, ông Lê Văn Đầu tiếp tục ký cấp giấy chứng nhận quyền sử dụng đất cho bà Võ Thị Ánh Nhạn.
Nguồn gốc sử dụng là nhà nước cho thuê đất, trả tiền thuê đất hàng năm.
Thời điểm này, ông Trần Quốc Lại, em ruột ông Trần Công Xí, giữ chức Chủ tịch Ủy ban Nhân dân huyện Vĩnh Thạnh.
Theo luật sư Phạm Ngọc Hải, đoàn luật sư thành phố Đà Nẵng cho rằng.
Theo điểm A khoản 2 điều 59 Luật đất đai hai nghìn.
Thì đối với trường hợp hộ gia đình, cá nhân thuê đất từ 0,5 hectare trở lên.
Thì trước khi Ủy ban nhân dân cấp huyện quyết định cho thuê đất.
Thì phải có văn bản chấp thuận của Ủy ban Nhân dân cấp tỉnh. Theo quy định tại Luật Đất đai 2013 tại các điều là 59, điều 118 thì đối với các cái dự án giao đất, cho thuê đất đối với cá nhân, hộ gia đình mà có diện tích là trên 0,5 hecta thì là phải có văn bản đồng ý của bên chỗ chủ tịch Ủy ban nhân dân tỉnh thì trước khi thực hiện. Đó là cái thứ nhất. Cái thứ hai là đối với các cái dự án cho thuê đất mà sử dụng để mà và mục đích đất là kinh doanh thương mại là phải thực hiện cái thủ tục đấu giá. Đấy. Tuy nhiên thì trong trường hợp này thì chưa thấy bên phía Ủy ban nhân dân là thực hiện các cái thủ tục này, nên là có dấu hiệu là sai phạm và trái quy định của luật đất đai.
Trong vụ việc này, dư luận đặc biệt quan tâm ở hai vấn đề.
Thứ nhất là trách nhiệm của những người có liên quan.
Thứ hai là làm thế nào để thu hồi lại tài sản cho nhà nước.
Theo quy định pháp luật thì đối với các cái cá nhân mà liên quan đến cái việc mà ra quyết định.
Mà trái quy định pháp luật thì phải truy cứu trách nhiệm đối với từng cá nhân.
Cụ thể là bên phía là trưởng phòng tài nguyên môi trường.
Rồi bên phía phó chủ tịch là người trực tiếp ký quyết định.
Cũng như là chủ tịch mặc dù là không là người ký quyết định.
Tuy nhiên là người đứng đầu của cơ quan.
Nên cũng phải xem xét trách nhiệm.
Trong trường hợp này thì cần xem xét quy định của luật đất đai.
Theo quy định điều 64 luật đất đai.
Để mà có thể là xem xét để thu hồi lại đối với diện tích đất.
Mà đã giao trái quy định pháp luật này.
Do là vi phạm pháp luật và giao đất không đúng đối tượng.
Tại vì cái đối tượng mà để được mà giao đất trong được này là phải là qua đấu giá kia.
Phải là đối tượng được trúng đấu giá.
Thì mới đúng điều kiện. Nghiêm trọng hơn là dự án xây dựng khu nghỉ dưỡng suối nước nóng Vĩnh.